Còn gọi là Nam Diệp, trú tại thành phố Móng Cái, gọi ra thành phố Móng Cái tụ tập để trả thù cá nhân. Đối tượng mà Nam nhắm tới là Phạm Tuấn Anh, được biết đến với biệt danh là Lý Thông, trú tại phường Hàng Kênh, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng. Do trước đó Nam và Tuấn Anh đã xảy ra mâu thuẫn tại một quán bar trên địa bàn thành phố Móng Cái. Hiện lực lượng chức năng đang tổ chức xác minh thân nhân, lai lịch của các đối tượng, mở hồ sơ quản lý phòng ngừa và xử lý đối tượng Hà Tuấn Nam và Phạm Tuấn Anh theo quy định. Đối với 76 đối tượng, Công an thành phố Móng Cái đã tổ chức răn đe và buộc trở về địa phương. Trong khi đó, tại huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, Công an địa phương này đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Đoàn, tức là Đàm Mỡ, ở huyện Vĩnh Bảo, là một trong hai đối tượng cầm đầu nhóm chuyên bảo kê làm luật, và Mai Quốc Kỳ Anh, trú tại thị trấn Vĩnh Bảo.
Theo tài liệu điều tra, thời gian vừa qua, nhóm đối tượng do Nguyễn Văn Đoàn và Lê Trung Kiên cầm đầu thường xuyên đòi tiền bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, phá hoại tài sản của các hộ kinh doanh trên địa bàn huyện Vĩnh Bảo.
Tất cả các đối tượng này đều là đối tượng hình sự và nghiện ma túy.
Ngày 22 tháng 12 năm 2016, Kiên, Đoàn và 10 đối tượng đàn em đã đến hội chợ gây gổ đánh đập nhân viên bán vé, nhân viên bảo vệ, làm chị Phạm Thị Hoa, nhân viên quản lý hội chợ bị trọng thương phải đi cấp cứu.
Ngay lập tức thì lực lượng công an đã có mặt bắt giữ được 4 đối tượng, số còn lại đã bỏ chạy thoát thân.
Hiện công an huyện đã tạm giam Đoàn và Anh, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ và truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Do mâu thuẫn trong việc nợ tiền đánh bạc.
Đối tượng Nguyễn Văn Biển trú tại huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc đã dùng súng bắn làm hai người bị thương.
Hiện đối tượng đã bị công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt tạm giữ hình sự để điều tra.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 15 h ngày 2 tháng 1 tại xã Bình Dương, huyện Vĩnh Tường.
Do mâu thuẫn trong việc nợ tiền đánh bạc giữa hai nhóm thanh niên ở huyện Yên Lạc và huyện Vĩnh Tường.
Nguyễn Văn Biển đã dùng súng bắn ba phát vào nhóm thanh niên của xã Bình Dương.
Khiến Lê Văn Nhị và Lê Văn Thuần đều chú huyện Vĩnh Tường bị thương phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Được biết, đối tượng Nguyễn Văn Biển cũng đã có một tiền án về tội gây dối trật tự công cộng.
Càng gần Tết Nguyên đán thì câu chuyện về vệ sinh an toàn thực phẩm càng nóng lên.
Khi mà ngày nào cũng có ít nhất là một vài vụ việc bị phát hiện.
Tại Bình Phước thì gần 500 kg giò chả tồn đọng đã chuyển sang trạng thái ẩm mốc, biến đổi màu sắc.
Cùng hàng trăm kg mỡ động vật vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Bình Phước phát hiện thu giữ.
Tại cơ sở sản xuất kinh doanh thịt động vật, sản xuất giò chả của ông Vũ Văn Ních ở huyện Bù Đăng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Mích không xuất trình được giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Lực lượng chức năng phát hiện gần 500 kg giò chả đã qua chế biến bị biến đổi màu sắc, hỏng, mốc.
Đáng nói là toàn bộ số giò chả trên được để lẫn với thịt tươi sống trong những tủ đông lớn.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tịch thu tiêu hủy toàn bộ số thực phẩm theo quy định. Thưa quý vị và các bạn, như đã đề cập ở phần đầu chương trình, đây là 3 sản phẩm hiện đang được sử dụng ở một số hàng ăn quán cơm trên địa bàn thành phố Hà Nội. Thế nhưng có ai biết được các loại gia vị thực phẩm này như thế nào, được sản xuất ra sao? Tất cả các sản phẩm này đều được sản xuất tại cơ sở có địa chỉ tại số 18 ngõ 197 Thúy Lĩnh, Hoàng Mai, Hà Nội.
Và ngay sau đây thì phóng viên Mạnh Tùng hiện đang có mặt tại hiện trường sẽ chuyển đến và quý vị và các bạn những thông tin chi tiết.
Xin mời phóng viên Mạnh Tùng.
Hiện tôi đang có mặt tại một cơ sở sản xuất các chất phụ gia thực phẩm như nước mắm, muối và giấm tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Và bây giờ thì xin mời quý vị và các bạn hãy theo chân chúng tôi để tìm hiểu xem và đánh giá.
Xem cơ sở này có đủ vệ sinh an toàn thực phẩm hay không.
Và đây chính là quy trình chế biến nước mắm tại cơ sở này.
đây chính là khu pha chế nước mắm
Chính là khu pha chế nước mắm.
và đây chính là khu pha chế nước mắm
Bình pha chế nước mắm.
Sau khi muối và nước máy được hòa tan sẽ được chuyển vào đây và được lọc.
Sau khi lọc xong thì là các chất lọc sẽ được chuyển vào đây hòa tan cùng nước mắm nguyên chất.
Nước mắm nguyên chất sau khi được lọc xong sẽ được chuyển ra đây và từ đây là sẽ đóng nắp.
Sử dụng các nắp như thế này.

Đóng vào các bình.
Tiếp theo đây chính là quy trình để chuyển nước mắm.
Và đây là một trong những số những chiếc can chưa được rửa.
Và chiếc can này thì được rửa bằng chậu nước như thế này.
Cùng với đấy thì đây chính là nguồn nước để rửa.
Và đây chỉ là nước giếng khoan.
Sau khi hoàn thành các quy trình vừa rồi thì can nước mắm sẽ được chuyển sang một giai đoạn mới.
Đó chính là dán tem và nhãn mác.
Đây chính là những chiếc tem và nhãn mác cụ thể.
Chắc hẳn trong quý vị và các bạn thì đã từng nhìn thấy những chiếc mác như thế này.
Và mỗi chiếc can như vậy kèm theo đấy nó chính là giá cụ thể của từng bình nước mắm.
Đây là giá.
Mức thì tùy từng người lấy, có can 200, có can 300.

Nói chung là tùy từng khách hàng người ta yêu cầu.
Mình đưa nguyên cốt thì mình sẽ đưa nguyên cốt.
Người ta yêu cầu rẻ hơn thì là mình sẽ đưa.
Trong quá trình sản xuất nước mắm thì cũng những nguyên vật liệu sản xuất.
Trong đó thì quá trình sản xuất thì cũng không đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Về chiết xuất, chế biến, pha chế.
Với quy trình sản xuất không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm như vậy.
Tuy nhiên, hàng ngày vẫn có hàng từ 2 đến 300 lít nước mắm và hàng chục kg muối.
Được tuồn ra ngoài thị trường để tiêu thụ tại các quán ăn.
Một lần nữa, vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm lại trở nên vô cùng nhức nhối mỗi khi Tết đến.
Vâng, cảm ơn những thông tin của anh Mạnh Tùng.
Và quý vị và các bạn hãy nhớ rõ các sản phẩm ngày hôm nay.
Chúng tôi đã đề cập và nếu bắt gặp chúng thì tuyệt đối không nên sử dụng.
Tiếp tục là một cuộc chiến cũng không kém phần cam go trong giai đoạn hiện nay.
Chỉ còn gần 3 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Theo đúng chu kỳ thì đây là thời điểm mà tội phạm buôn bán vận chuyển pháo lậu lại gia tăng hoạt động.
Và 210 kg pháo là tăng vật mà lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình vừa thu giữ được.
Phóng viên Minh Trâm ANTV Quảng Bình đi theo đoàn kiểm tra sẽ chuyển tới quý vị và các bạn ngay sau đây.
Xin mời phóng viên Minh Trâm.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Tết Nguyên đán, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình, thực trạng buôn bán pháo từ Lào về Việt Nam ngày càng gia tăng.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Quảng Bình đã tăng cường lực lượng nhằm quyết tâm ngăn chặn và đẩy lùi.
Tiếp nối những chiến công trong những ngày đầu ra quân tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Đinh Dậu năm 2000.
Tối qua vào lúc 21 h 30 phút, Công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và thu giữ trên 210 kg pháo hoa.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát tại địa bàn thôn Ba Tâm, xã Thuận Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Thành, sinh năm 1900.
Trú tại thôn Ba Tâm, xã Thuận Hóa, huyện Tuyên Hóa, đang có hành vi mua bán pháo ngay trước sân nhà bà Phùng Thị Lai là chị dâu của Thành.
Bị phát hiện, các đối tượng mua pháo bỏ chạy.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ được 151 hộp pháo hoa loại 36 quả có trọng lượng trên 210 kg.
Đối tượng Nguyễn Thị Thành khai nhận số pháo trên được chuyển từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi các tin tức trong bản tin 113 online.
Những thông tin mới nhất về tình hình an ninh trật tự sẽ được chúng tôi cập nhật trong bản tin vào lúc 15.
Và ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng nghỉ giải lao trong ít phút.
Tuy nhiên, biên tập viên Thu Hương sẽ trở lại ngay sau đó với các thông tin về truy nã tội phạm.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Khởi đầu may mắn cùng Coca-Cola.
Trọn bộ quà Tết thay lời chúc xuân.
Trở thành một tay trống là đam mê của tôi.
Tôi đã bỏ cuộc.
Nhưng đam mê rực cháy vẫn luôn theo đuổi.
Tôi đã sẵn sàng.
Để trở thành người tôi muốn.
Để cháy với đam mê.
X-Men, đàn ông đích thực.
Tặng bộ 18 món sứ và inox cao cấp.
Vali scooter độc đáo, vali xe hơi siêu ngầu khi mua sữa bột Vinamilk. Sữa bột Vinamilk, quà Tết cho bé, lộc xuân cho mẹ. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, nếu như giết người là hành

sữa bột vinamilk quả tết cho bé lọc xuân cho bé